quý vị và các bạn thân mến thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân